Thưa quý vị, chỉ còn ít ngày nữa World Cup năm 2022 sẽ chính thức khai mạc.
Giải bóng đá lớn nhất hành tinh được đông đảo người hâm mộ yêu thích theo dõi.
Đồng thời, đây cũng là dịp rất dễ phát sinh các loại tội phạm.
Nổi cộm là tội phạm đánh bạc và cá độ bóng đá.
Chủ động nắm tình hình, Bộ Công an đã sớm chỉ đạo triển khai kế hoạch chuyên đề phòng ngừa đấu tranh với tội phạm liên quan đến cờ bạc, cá độ bóng đá.
Điều này đã nhận được sự hưởng ứng mạnh mẽ từ phía cộng đồng mạng.
Triệt phá đường dây cá độ bóng đá hơn 1.000 tỷ đồng ở Bắc Ninh.
Công an Đà Nẵng phá đường dây cá độ qua mạng hơn 470 tỷ đồng.
Công an ba tỉnh phối hợp phá đường dây cá độ bóng đá hơn 6.000 tỷ đồng.
Hàng loạt đường dây cá độ bóng đá với số tiền giao dịch hàng nghìn tỷ đồng bị lực lượng công an triệt xóa trong những ngày vừa qua.
Đã khẳng định quyết tâm mạnh mẽ của lực lượng công an trong việc tấn công, triệt xóa các đường dây cá độ bóng đá trước thềm World Cup năm nay.
Trung tướng Tô Ân Sô, Chánh văn phòng, người phát ngôn Bộ Công an, thông tin với báo chí.
Bộ Công an đã sớm chỉ đạo triển khai kế hoạch chuyên đề phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm.
Liên quan đến cờ bạc, cá độ bóng đá trong dịp World Cup 2022.
Chủ công thực hiện công tác này là lực lượng cảnh sát hình sự và lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Đông đảo cư dân mạng cho rằng thời điểm cuối năm và dịp diễn ra World Cup 2022.
Dễ phát sinh tội phạm đánh bạc và tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá.
Và việc Bộ Công an tổ chức chuyên đề đấu tranh với tội phạm cá độ bóng đá là đặc biệt cần thiết trong tình hình hiện nay.
Những vụ án liên quan tới cá độ bóng đá được lực lượng công an tại nhiều địa phương triệt xóa trong thời gian qua.
Là cơ sở tạo đà tiếp tục tấn công mạnh mẽ hơn nữa các đường dây cá độ bóng đá trong thời điểm World Cup đang tới gần.
Hoàn toàn ủng hộ Bộ Công an cần làm quyết liệt để triệt xóa các đường dây cá độ bóng đá.
Biết bao gia đình tan cửa nát nhà vì cá độ rồi.
Số tiền cá độ thực sự quá lớn, nếu không ngăn chặn thì hệ lụy với đời sống xã hội sẽ rất nguy hiểm.
Hy vọng nhiều người biết được thông tin này mà cảnh tỉnh, không dính vào cá độ.
Cũng phải thấy rằng cá độ bóng đá hay các loại hình đánh bạc trực tuyến hiện nay.
Núp bóng dưới rất nhiều hình thức khác nhau.
Với rất nhiều thủ đoạn phạm tội mới, tinh vi, có tính ẩn danh, độ bảo mật cao.
Nên gây khó khăn trong quá trình điều tra.
Tuy nhiên, việc nỗ lực triệt xóa các đường dây cá độ bóng đá của lực lượng công an.
Đã để lại dấu ấn mạnh mẽ, tạo niềm tin với đông đảo cư dân mạng.
Trong việc chủ động tấn công các loại tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự, bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân.
Và để giúp đỡ lực lượng công an thực hiện tốt nhiệm vụ quan trọng đó.
Đông đảo cư dân mạng mong rằng bản thân mỗi người cần nâng cao nhận thức.
Không tham gia các hoạt động cờ bạc, nhất là cá độ bóng đá qua mạng.
Chủ động phát hiện các trang web cờ bạc, cá độ để thông tin cho lực lượng công an đấu tranh, triệt xóa kịp thời.
Các trang tường thuật bóng đá lậu cũng thường xuyên quảng cáo các trang cá độ bóng đá trực tuyến.
Đề nghị Bộ Công an điều tra xử lý.
Tôi nghĩ cần phối hợp với các ứng dụng nhắn tin trực tuyến để đấu tranh với tội phạm cá độ, cờ bạc trực tuyến hiện nay.
Mong rằng lực lượng công an tổ chức triệt xóa tội phạm cá độ như với tội phạm tín dụng đen.
Cá độ bóng đá gây nên rất nhiều hệ.
Lụy xấu cho rất nhiều gia đình.
Mỗi khi toàn cầu hướng về trái bóng tròn World Cup.
Cũng là lúc tội phạm liên quan đến cờ bạc, cá độ bóng đá thừa cơ hoạt động.
Điều đáng lo ngại, loại tội phạm này còn là nguyên nhân.
Điều kiện phát sinh các hành vi tiêu cực, tệ nạn và hoạt động phạm tội khác.
Tiềm ẩn nguy cơ gây mất an ninh trật tự, gây mất ổn định cuộc sống của một bộ phận người dân.
Vậy nên, mỗi người cần nhận thức rõ tác hại và phòng tránh, không tham gia vào tệ nạn cá độ.
Bạn nghĩ sao về các loại hình cá độ bóng đá trực tuyến hiện nay?
Hãy chia sẻ thông tin về các website cá độ bóng đá mà bạn phát hiện được.
Và cùng tương tác với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
@TruyềnHìnhCôngAn.